Thưa quý vị, ngay trong những ngày đầu năm đã liên tiếp xảy ra nhiều vụ việc trộm cắp cướp giật tài sản.
Các đối tượng đều có thủ đoạn rất manh động, liều lĩnh.
Thế nhưng bằng những biện pháp nghiệp vụ cũng như sự vào cuộc quyết liệt của các đơn vị trong lực lượng công an nhân dân.
Chỉ trong một thời gian ngắn đã điều tra, khám phá và bắt giữ thành công các đối tượng vi phạm.
Trên cộng đồng mạng, nhiều người đã bày tỏ sự khâm phục cũng như là đánh giá cao tinh thần.
Không ngại gian khó, hiểm nguy của lực lượng công an nhân dân đã nhanh chóng vào cuộc.
Kiên quyết không để tội phạm lộng hành, tất cả với mục tiêu giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự.
Tạo không khí an toàn, lành mạnh để người dân chuẩn bị đón Tết Nguyên đán đang sắp đến.
Mình phải nể phục mấy anh công an, đúng là họ có nghiệp vụ có khác, trốn tận vào Sài Gòn cũng không thoát.
Công an thật tuyệt vời.
Tất cả các vụ nổi cộng gần đây đều bị bắt gọn.
Mong rằng sắp tới camera được gắn ở nhiều nơi để bọn tội phạm không có đất sống.
Hoan hô công an Việt Nam quá giỏi, phải xử nghiêm bọn lười làm ham ăn này.
Công an Việt Nam thật giỏi. Chúc các anh các chú vững vàng như núi đá, bảo vệ sự công bằng và bình yên cho nhân dân.
Đó là một trong số rất nhiều chia sẻ của cư dân mạng khi thông tin về những đối tượng gây ra vụ cướp.
Tại căn hộ.
Ở tòa nhà HH1A Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Hay vụ việc một đối tượng dùng dao cứa cổ tài xế taxi để cướp tài sản đã được lực lượng công an nhân dân khám phá thành công.
Đặc biệt chỉ trong chưa đầy 48 giờ, các đơn vị nghiệp vụ công an đã kịp thời bắt giữ đối tượng gây ra vụ cướp ngân hàng táo tợn xảy ra tại Hải Phòng.
Nhiều ý kiến cư dân mạng đề nghị cần phải xử lý nghiêm các đối tượng này.
Hành vi manh động quá, pháp luật xử lý nghiêm những thành phần như này.
Thanh niên trai tráng, cha mẹ ban cho cuộc sống, ban cho sức khỏe thì nghị lực lên chứ. Công việc ngoài kia nhiều, sao không đi làm? Bán rẻ sự tin tưởng của gia đình, đạo đức và tương lai.
Chắc chắn xuân này và nhiều xuân nữa, các bạn không cùng gia đình đón giao thừa. Hãy kiếm tiền chân chính nhé.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình tội phạm, nhất.
Là vào thời điểm cuối năm, lực lượng công an đã chủ động triển khai đồng bộ các biện pháp, phương án đấu tranh, trấn áp phù hợp với tình hình thực tế.
Đồng thời tăng cường tuyên truyền khuyến cáo người dân chủ động phòng ngừa tội phạm, không để xảy ra sơ hở thiếu sót để các đối tượng có điều kiện thực hiện hành vi phạm tội.
Đây cũng là chia sẻ của nhiều ý kiến cư dân mạng bày tỏ sự đồng tình với nội dung này.
Bây giờ các đối tượng sẵn sàng thực hiện các hành vi manh động liều lĩnh, phải thực sự cẩn trọng, đề cao cảnh giác.
Mình phải bảo vệ an toàn cho tính mạng của mình và gia đình, không được chủ quan.
Mọi người nếu ở nhà nên khóa cửa cẩn thận, đề phòng, nhất là những nhà có con nhỏ.
Vừa đọc tin tức có một tên cướp xông vào nhà dùng dao khống chế để cướp tài sản.
Trong quá trình bắt giữ, đối tượng có một số cán bộ chiến sĩ công an không may thành F1.
Thật sự các đồng chí công an đã quá vất vả, cận Tết công việc lại càng khó khăn.
Những chiến công thành tích của lực lượng công an nhân dân.
Ngay trong những ngày đầu năm đã một lần nữa khẳng định tinh thần quyết liệt đấu tranh ngăn ngừa các hành vi tội phạm.
Đảm bảo người dân đón Tết Nguyên đán được bình yên.
Bạn có suy nghĩ gì về nội dung này? Hãy chia sẻ ý kiến trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.